Tại khu di tích quốc gia đặc biệt đền Hai Bà Trưng, huyện Mê Linh, Hà Nội.
Đã tổ chức lễ kỷ niệm 1980 năm khởi nghĩa Hai Bà Trưng và khai hội lễ hội xuân năm hai nghìn hai mươi.
Tới dự có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước và đồng chí Trịnh Đình Dũng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Lễ kỷ niệm 1980 năm khởi nghĩa Hai Bà Trưng là hoạt động văn hóa ý nghĩa.
Tri ân Hai Bà Trưng, hai nữ anh hùng kiệt xuất của dân tộc.
Đồng thời tưởng nhớ đến các vị tướng lĩnh tài ba, các nghĩa binh trung liệt của hai bà.
Những người đã viết nên những trang sử vàng của dân tộc ta trong thời kỳ đầu dựng nước và giữ nước.
Hai Bà Trưng và cuộc khởi nghĩa Hai Bà Trưng cũng để lại cho chúng ta một di sản tinh thần, bài học vô giá.
Thắng lợi của cuộc khởi nghĩa là trang sử vẻ vang của dân tộc ta.
Mãi mãi là niềm tự hào của các tầng lớp nhân dân.
Đồng thời tạo nên truyền thống quý báu, niềm tự hào của phụ nữ Việt Nam anh hùng bất khuất, trung hậu đảm đang.